Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Gia Lai.
Làm ba thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử vong tại chỗ và một người bị thương.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban tổ chức đoàn công tác cùng các cơ quan thành viên liên quan.
Đến hiện trường để phối hợp với lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Thông qua đoàn công tác, Phó Thủ tướng cũng chuyển lời thăm hỏi, chia buồn đến gia đình các nạn nhân tử vong.
Và động viên thăm hỏi nạn nhân bị thương trong vụ việc.
Như tin đã đưa vào khoảng 14 h 40 phút ngày 12 tháng 8, tại km 1646+500 đường Hồ Chí Minh thuộc xã Ia Rú.
Huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa hai xe ô tô tải và một xe ô tô con khiến ba người ngồi trên xe con tử vong tại chỗ, lái xe bị thương nặng.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn là thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai.
Gồm Dương Minh Ninh, Đào Trọng Trí, Paulo Madera Oliveira.
Sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lãnh đạo địa phương đã có mặt ngay để chỉ đạo các lực lượng tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân.